đón vị khách du lịch quốc tế đầu tiên đến hà nội là một khởi đầu tốt đẹp

sáng nay tại cảng hàng không sân bay quốc tế tân sơn nhất
sân du lịch tp hcm phối hợp với hiệp hội du lịch thành phố
Tôi thực sự rất ngạc nhiên về sự đón tiếp rất tuyệt vời của các bạn. Có thể nói, sự kiện đón vị khách du lịch quốc tế đầu tiên đến Hà Nội là một khởi đầu tốt đẹp, hứa hẹn nhiều khởi sắc của ngành du lịch thủ đô Hà Nội trong năm 2018. Sáng nay tại cảng hàng không sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất,
Những du khách đầu tiên đến với thành phố Hồ Chí Minh trên chuyến bay VN10 của hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Vietnam Airlines đến từ Pháp.
Lãnh đạo thành phố và ngành du lịch đã đón tiếp chúc mừng năm mới.
Và trao tặng nhiều phần quà ý nghĩa cho các du khách quốc tế đầu tiên đến thành phố.
Trong những ngày đầu năm mới.
Các vị khách Sông Đất còn được thưởng thức những khúc nhạc xuân vui tươi.
Thể hiện sự mến khách của dân tộc Việt Nam.
Trải nghiệm loại hình đan nón lá truyền thống.
Đang cào cào đầy thú vị và thưởng thức hương vị cà phê đậm đà của Việt Nam.
Năm nay, ngành du lịch thành phố sẽ phát triển đầu tư các sản phẩm du lịch đặc trưng.
Thế mạnh như du lịch MICE, du lịch đường thủy, du lịch ẩm thực nông nghiệp.
Du lịch kết hợp hoạt động khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe.
Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu thu hút gần 6,4 triệu lượt khách du lịch quốc tế.
Và hơn 24 triệu lượt khách du lịch trong nước trong năm nay.
Tăng hơn 14% so với năm 2016 và tiếp tục khẳng định là trung tâm du lịch hàng đầu cả nước.
Sáng nay mùng 1 tháng 1, tại sân bay quốc tế Phú Bài.
Sở Du lịch Thừa Thiên Huế phối hợp với.
Chi nhánh Tổng công ty Hàng không Việt Nam, Cảng vụ miền Trung tại Huế.
Cảng hàng không quốc tế Phú Bài, Hiệp hội Du lịch Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức đón đoàn du khách đầu tiên đến Thừa Thiên Huế bằng đường hàng không.
Trong đó phần lớn là khách quốc tế xông đất đầu năm mới 2019.
Vị khách đầu tiên đến Huế năm 2018 bằng đường hàng không là ông Ali Cox.
Stefan Gary, quốc tịch Mỹ, may mắn được Vietnam Airlines trao tặng phần thưởng đặc biệt.
Là một vé khứ hồi nội địa.

Tổng lượng khách du lịch đến Thừa Thiên Huế đạt trên 3,7 triệu lượt.
Tăng 16% so với cùng kỳ, trong đó khách quốc tế đạt trên 1,4 triệu lượt.
Khách lưu trú đón khoảng 1,9 triệu lượt, tăng khoảng 9,1% so với cùng kỳ.
Trong đó khách quốc tế 850.000 lượt.
Doanh thu du lịch trong năm 2017 đạt khoảng 3.520 tỷ đồng, tăng gần 10% so với năm hai nghìn mười bảy.
Năm 2018, ngành du lịch Thừa Thiên Huế phấn đấu đón khoảng từ 4 đến 4,2 triệu lượt khách.
Tăng 10% so với năm 2017, trong đó khách quốc tế chiếm từ 40% đến 45%.
Khách lưu trú ước đạt 2,1 đến 2,2 triệu lượt, tăng 12% so với cùng kỳ.
doanh thu du lịch dự kiến đạt trên ba năm triệu lượt tăng khoảng ba năm triệu lượt
so với cùng kỳ năm 2017, đạt từ 4 đến 4.200 tỷ đồng trong năm hai nghìn mười tám.
Nhân dịp năm mới 2018, lãnh đạo các nước trên thế giới đã phát đi thông điệp chúc mừng.
Bày tỏ hy vọng vào một năm mới tốt đẹp hơn.
Đồng thời, các nhà lãnh đạo cũng nhấn mạnh về những thành công.
Cũng như trọng tâm trong chính sách về đối nội và đối ngoại.
Trong bữa tiệc.
Chào đón năm mới 2019.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã gửi lời chúc mừng năm mới.
Kêu gọi người dân cùng nhau đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại.
Ông Trump cũng cho rằng thị trường chứng khoán sẽ tiếp tục khởi sắc.
Và các công ty sẽ tiếp tục đầu tư vào Mỹ.
nhìn lại năm hai nghìn mười bảy
Ông Donald Trump cho rằng Mỹ đã đạt được nhiều thành tựu đáng kể.
Như cải cách hệ thống thuế và chương trình chăm sóc sức khỏe.
Năm 2018 sẽ là một năm tuyệt vời đối với nước Mỹ.
Còn trong thông điệp năm mới 2000.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cam kết tiếp tục theo đuổi chương trình cải cách của mình.
Và khởi động việc phục hưng nước Pháp trong bối cảnh nền kinh tế có nhiều tiến triển.
Những thay đổi sâu rộng được chính phủ thực hiện trong năm hai nghìn mười chín.
Trong đó có lĩnh vực giáo dục và việc làm.
Sẽ được tiếp tục cùng cường độ mạnh mẽ trong năm hai nghìn.
Một dự án xã hội lớn cũng sẽ được thực thi.
Trong đó có việc đảm bảo chăm sóc y tế và nhà ở.
Cho người vô gia cư.
Nhà lãnh đạo Pháp nhấn mạnh năm 2018 sẽ là một năm gắn kết của quốc gia.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng rằng châu Âu tốt cho Pháp.
Trong khi đó, thông điệp chào mừng năm mới 2017.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un cho biết Bình Nhưỡng sẵn sàng đối thoại với Seoul.
Về khả năng tham gia Thế vận hội Olympic mùa đông.
Trong thông điệp đầu năm, nhà lãnh đạo Kim Jong Un tuyên bố Triều Tiên đã hoàn thành việc xây dựng lực lượng hạt nhân quốc gia.
Song khẳng định sẽ chỉ sử dụng vũ khí hạt nhân khi nào an ninh nước này bị đe dọa.
Theo nhà lãnh đạo Kim Jong Un, Bình Nhưỡng đã đạt mục tiêu là quốc gia hạt nhân trong năm 2015.
Và đang chuẩn bị cho một vụ thử tên lửa đạn đạo liên lục địa mới.
Thay cho lời chúc năm mới thường niên về hòa bình thế giới.
Năm nay, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Antonio Guterres đã đưa ra cảnh báo đỏ về tình trạng bất ổn, giao tranh, khủng hoảng trên toàn cầu.
Ông Guterres nhấn mạnh xu hướng chủ nghĩa dân tộc và bài ngoại đang tăng lên.
Sự bất bình đang lớn dần, biến đổi khí hậu tăng tốc và thế giới đang chứng kiến những vụ vi phạm nhân quyền nghiêm trọng.
Ông Guterres cũng bày tỏ những quan ngại toàn cầu về vũ khí hạt nhân và kêu gọi sự đoàn kết trên thế giới vì một thế giới an toàn hơn.
Thưa quý vị, vừa qua đoàn cán bộ lãnh đạo huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã về huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An tặng quà cho các đối tượng có hoàn cảnh khó khăn.
Đoàn đã trao tặng 10 suất quà cho bà con nhân dân hai xã Thanh Xuân và Thanh Mai bị thiệt hại trong đợt mưa lũ vừa qua.
Mỗi suất quà 1 triệu đồng tiền mặt và ủng hộ 40 triệu đồng cho chương trình Tết vì người nghèo của huyện.

Cũng tại Nghệ An, bằng tấm lòng hảo tâm và sự quan tâm đối với học sinh nghèo miền núi, Hội Chữ thập đỏ tỉnh và gia đình doanh nhân Nguyễn Thị Hoa.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trao 60 chăn ấm, 160 áo ấm đồng phục với tổng giá trị 30 triệu đồng tặng cho các hộ nghèo và học sinh vùng sâu, vùng xa của huyện miền núi Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Những món quà tuy nhỏ nhưng mang ý nghĩa thiết thực, giúp các gia đình có hoàn cảnh khó khăn và các em học sinh có một mùa đông ấm áp hơn.
Từ đó tạo thêm động lực để bà con vượt qua khó khăn trong cuộc sống, giúp các em vươn lên trong học tập và rèn luyện.
Hôm nay là ngày nghỉ cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Dương lịch. Người dân ở các tỉnh, thành phố đã trở về Hà Nội để chuẩn bị cho ngày đi làm đầu tiên của năm mới 2020.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự tại các bến xe khách của Hà Nội.
Theo ghi nhận của phóng viên thời sự, trong buổi chiều ngày hôm nay, ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Lượng người dân đổ về các bến xe khách của Hà Nội tăng đột biến so với các ngày trước đó.
Tuy nhiên, do có sự chuẩn bị tốt của các bến xe nên tình trạng tắc nghẽn đã không xảy ra, các xe ra vào bến khá dễ dàng.
Tại các bến xe đều có công an địa bàn cùng với lực lượng nhân viên bến xe túc trực làm nhiệm vụ, bảo đảm tình hình giao thông được diễn ra ổn định.
Các lực lượng chức năng cho biết, phần lớn người dân đều chọn những thời điểm khác trong ngày để di chuyển và tránh giờ cao điểm.
Nhưng lượng người đổ rồn về các bến xe vẫn khá đông, trong đó phần lớn là sinh viên và người lao động.
Được biết, giá vé tàu xe về cơ bản không tăng so với ngày bình thường, tuy nhiên vẫn còn một vài tuyến xe tăng giá vé.
Bên cạnh đó, tình trạng nhồi nhét hành khách.
Vẫn diễn ra trên một số tuyến. Ngày bình thường thì 170 thôi ạ. Còn những ngày dịp Tết như này thì 200 ạ. Ngồi không có chỗ mà ngồi luôn ạ. Thế là mình đi xe nó đông thì họ bảo là bây giờ ngày Tết mà nhất thì là tăng lên khoảng độ mấy chục. Tại hôm nay mình đi từ bến lên thì mình cũng được chọn chỗ ngồi, nhưng mình thấy hôm nay thì vẫn đông và.
Càng về cuối giờ chiều, lượng người và phương tiện đổ dồn về các bến xe rất lớn.
Do vậy đã xảy ra hiện tượng ủn tắc giao thông ở những tuyến đường xung.
Các lực lượng chức năng đã phối hợp chặt chẽ, điều tiết giao thông kịp thời.
Chiều nay tại các bến xe khách của thành phố Cần Thơ, mật độ giao thông ổn định, các phương tiện bảo đảm phục vụ hành khách.
Đặc biệt, những ngày nghỉ Tết Dương lịch vừa qua, trên địa bàn thành phố Cần Thơ xảy ra 5 vụ tai nạn giao thông.
Bị thương 4 người và không có vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng nào.
Sau những ngày nghỉ Tết Dương lịch 2018.
Tại các bến xe, lưu lượng hành khách tăng từ 10 đến 15% so với ngày thường.
Trong đó các tuyến có đông hành khách đi lại là Cần Thơ Cà Mau, Cần Thơ Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ Bình Dương.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã chỉ đạo các đơn vị vận tải hoạt động tại bến xe tăng vòng quay phương tiện.
Trong trường hợp cần thiết sẽ điều động phương tiện từ tuyến ít khách sang tuyến đông khách.
Huy động phương tiện ngoài tuyến, xe hợp đồng tăng cường vào bến phục vụ hành khách.
Bảo đảm đủ phương tiện phục vụ hành khách đi lại trong dịp Tết.
Bên cạnh đó, Công an thành phố Cần Thơ cũng đã triển khai thực hiện đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong toàn ngành.
Phối hợp với cơ quan quản lý đường sông tăng cường kiểm tra các bến thủy nội địa, phương tiện chở khách ngang sông.
Tập trung vào các bến phức tạp có lưu lượng khách đông, bố trí lực lượng thường xuyên tuần tra, kiểm soát, điều khiển.
Hướng dẫn giao thông trong tất cả các ngày trước, trong và sau Tết.
Nhờ vậy trên địa bàn thành phố Cần Thơ luôn bảo đảm giao thông thông suốt, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân một cách thuận tiện và an toàn.
Tiếp theo chương trình, Phú Quốc thu ngân sách đạt hơn 4.250 tỷ đồng.
Cấp cứu kịp thời một ngư dân bị tai nạn lao động trên vùng biển gần Cù Lao Chàm.
Thưa quý vị, kết thúc năm 2017, huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, nơi sẽ trở thành một trong ba đặc khu kinh tế hành chính của cả nước.
Đạt và vượt nhiều chỉ tiêu quan trọng.
Trong đó lĩnh vực kinh tế phát triển vượt bậc, điển hình là thu ngân sách đạt hơn 4.250 tỷ đồng.
Tăng 71,65% so với cùng kỳ và vượt 3,16% so với dự toán năm.
Trong đó, một số khoản thu tăng cao như thu từ doanh nghiệp nhà nước trung ương tăng 50.
Thuế công thương nghiệp tăng gấp 2,24 lần, thu thuế trước bạ tăng 61%, thu nhập cá nhân tăng 57,4%, thu tiền sử dụng đất tăng 73,4%.
Ngoài ra, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ của Phú Quốc tăng hơn 26% so với cùng kỳ.
Trong đó bán lẻ hàng hóa đạt hơn 9.700 tỷ đồng.
Ước tính khách du lịch đến Phú Quốc trong năm 2017 đạt gần 1,96 triệu lượt, tăng hơn 35% so với cùng kỳ năm trước.
trong đó khách quốc tế đạt hơn ba trăm linh triệu đồng
161 lượt, tăng đến 72% so với năm 2016.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng đã tổ chức khánh thành hai công trình cầu Hàn và cầu Đăng.
Đây là hai công trình được triển khai theo cơ chế đặc thù của chính phủ đối với các dự án bảo đảm an toàn giao thông.
Có tính cấp bách với tổng vốn đầu tư hơn 340 tỷ đồng.
Sau 8 tháng thi công, hai công trình cầu Hàn và cầu Đăng đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Thay thế cho hai cầu phao đã xuống cấp, nối hai huyện Tiên Lãng và Vĩnh Bảo.
Đồng thời nối liền các tuyến đường tỉnh 351, 352, 354, 402 với quốc lộ 37 và quốc lộ 10.
Khi hoàn thành, cầu Đăng và cầu Hàn sẽ tạo thuận lợi cho giao thương.
Giảm tải cho tuyến quốc lộ 10 và bảo đảm kết nối liên vùng Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định.
Trạm thu phí Xa lộ Hà Nội thu phí cho dự án BOT cầu Rạch Chiếc với số vốn đầu tư 1.000 tỷ đồng.
Đã kết thúc sớm hơn một năm so với kế hoạch.
Từ giờ ngày 1 tháng 1 năm 2018, trạm thu phí này tạm dừng thu phí các phương tiện khi qua tuyến đường.
Trạm thu phí xa lộ Hà Nội được xây dựng để thu phí cho cả hai dự án BOT cầu Rạch Chiếc và dự án xa lộ Hà Nội mở rộng.
Theo kế hoạch, khi kết thúc thu phí dự án cầu Rạch Chiếc vào cuối năm 2018 mới tiến hành thu phí dự án xa lộ Hà Nội mở rộng.
Tuy nhiên, do lưu lượng xe qua xa lộ Hà Nội lớn nên chủ đầu tư đã hoàn vốn thu phí trước một năm.
Hoạt động thu phí kết thúc vào hôm qua ngày 31 tháng 12 2017 từ 0 giờ ngày 1 tháng 1 2017.
Trạm thu phí trên xa lộ Hà Nội tạm ngưng thu phí.
Việc có tiếp tục triển khai thu phí dự án mở rộng xa lộ Hà Nội vào thời điểm nào thì phải chờ chủ đầu tư hoàn thành một số thủ tục với cơ quan nhà nước.

Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 đã cấp cứu khẩn cấp một thuyền viên tàu QNG 92903 TS.
Bị tai nạn lao động nguy kịch trên đảo Cù Lao Chàm, tỉnh Quảng Nam, bị cô lập do thời tiết xấu trên biển đã vào bờ an toàn.
Theo đó, khoảng 15 giờ 30 phút ngày 30 tháng 12, tàu cá QNG 92903 TS đang hành nghề đánh bắt hải sản trên vùng biển.
Khu vực gần đảo Cù.
Tràm, tỉnh Quảng Nam, không may ngư dân Nguyễn Văn Cát, sinh năm 1990, trú ở xã Nghĩa Hành, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi, bị tai nạn lao động rơi xuống biển.
Ngay sau đó, các ngư dân trên tàu đã cứu vớt, đưa ngư dân Cát lên tàu trong tình trạng hôn mê và đã được đưa vào trạm xá trên đảo Cù Lao Chàm cấp cứu.
Sau khi nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 đã điều động tàu SAT 412 tại Đà Nẵng đi cứu nạn và vận chuyển nạn nhân lên tàu, đưa vào bờ cấp cứu và tiếp tục điều trị.
Mới đây tại thôn Giang Rong, xã Đắc Cấm, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum, một doanh nghiệp ở thành phố Kon Tum đã thuê máy đào để khai thác hàng trăm mét khối cát sỏi trái phép ra khỏi địa bàn.
Theo nhiều người dân ở thôn Giang Dong cho biết.
Việc khai thác cát sỏi tại khu vực này đã diễn ra nhiều tháng nay.
Hàng ngày có hàng chục xe tải vào ra khu vực này lấy cát sỏi trở đi, trong đó nhiều nhất là vào các ngày cuối tuần, ngày lễ, gây bụi và làm hỏng con đường dân sinh của người dân.
Từ đầu năm 2017 đến nay, trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã xảy ra nhiều vụ khai thác tài nguyên khoáng sản trái phép.
Trong đó có nhiều vụ nổi cộm như tự ý ngăn dòng chảy để khai thác cát sỏi trên sông Đắc Pla, thành phố Kon Tum.
Dựng hàng trăm mét vuông nhà xưởng không phép.
Khai thác mỏ đất sét làm gạch, hàng chục điểm khai thác vàng sa khoáng trên sông suối trên địa bàn đã được ngành chức năng xử phạt hàng trăm triệu đồng, nhưng tình trạng vi phạm vẫn không hề giảm.
Đặc biệt tình trạng khai thác cát lậu đang diễn ra phức tạp tại nhiều địa phương.
Dư luận đề nghị các ngành chức năng của tỉnh Kon Tum tăng cường kiểm tra và kịp thời chấn chỉnh xử lý.
Cũng trong ngày 31 tháng 12 năm 2017, Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt giữ 6 ghe cát đang hút cát trái phép trên.
Sông Thu Bồn thuộc xã Điện Phong, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Các tàu trên do ông Ngô Văn Sang, Trần Minh Đức, Trần Xuân Phương, Phan Minh Phi, Nguyễn Hào và Hứa Văn Dũng điều khiển đều ở huyện Duy Xuyên, Đại Lộc, thị xã Điện Bàn.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng đo đếm, lập biên bản vi phạm, tiến hành thu giữ các phương tiện và gần 300 mét khối cát khai thác trái phép. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 5 giờ sáng nay ngày 1 tháng 1, trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tổ tuần tra thuộc phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện trên một chiếc xe khách vận chuyển 44 kg pháo lậu.
Vào thời điểm trên, tổ tuần tra đã phát hiện chiếc xe khách mang biển kiểm soát 47B 01590 của nhà xe Cường Phúc chạy tuyến Đắk Lắk, Lào có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Tài xế xe khách là Huỳnh Tấn Cường khai nhận.
Sau khi chở khách qua Lào đã tìm mua số pháo hoa này mang về để bán kiếm lời.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, kinh tế Cuba phục hồi trong năm 2015.
Không khí mua sắm nhộn nhịp ngày đầu năm tại Hồng Kông.
Bất chấp những thách thức lớn về tài chính cũng như những thiệt hại nặng nề từ cơn bão Irma và tình trạng hạn hán kéo dài gây ra, Cuba vẫn kết thúc năm 2017 với mức tăng trưởng kinh tế 1.
Đây là tín hiệu đáng mừng cho thấy nền kinh tế Cuba đang dần hồi phục sau thời gian dài suy thoái.
Theo báo cáo từ Bộ Kinh tế và Kế hoạch Cuba, du lịch, vận tải và viễn thông, nông nghiệp và xây dựng là những ngành đóng góp lớn vào tăng trưởng.
Tổng sản phẩm quốc nội. Riêng ngành du lịch tăng trưởng 17,4% với lượng du khách đạt 4,7 triệu lượt trong năm 2015.
Trong khi đó, mức thâm hụt thương mại của Cuba trong năm 2017 giảm 400 triệu đô la so với năm 2016, chủ yếu nhờ vào việc thắt chặt nhập khẩu.
Ngoài ra, trong năm 2017, chính phủ Cuba đã công bố các dự án có tổng vốn đầu tư nước ngoài trực tiếp là 2 tỷ đô la.
Tập trung chủ yếu trong các lĩnh vực hạ tầng du lịch và năng lượng.
Dự báo tăng trưởng kinh tế của đảo quốc Caribe này trong năm 2018 là 2.
Theo báo cáo của Tổ chức Lương nông Liên Hợp Quốc FAO công bố vào những ngày cuối năm 2000.
Bất chấp lượng cung lương thực dồi dào trên toàn cầu, nạn hạn hán, lũ lụt và xung đột kéo dài ở một số khu vực gia tăng.
Đã gây ra tình trạng mất an ninh lương thực.
Khoảng 37 quốc gia, trong đó có 29 nước châu Phi, cần phải có viện trợ lương thực từ bên ngoài.
Tuy nhiên, trong bức tranh xám màu ấy nổi lên những gam màu sáng.
Đó là những chính sách tiến bộ trong nông nghiệp tại lục địa đen.
Cải cách về chính sách nông nghiệp, tiến bộ trong khoa học công nghệ, hỗ trợ nông nghiệp là những điểm sáng trong năm 2015.
Giúp châu Phi đang từng bước thoát khỏi đói nghèo.
Theo đánh giá của FAO, những quốc gia như Mauritius, Nam Phi, Ghana, Namibia, Senegal.
Nằm trong top 10 quốc gia có tình trạng an ninh lương thực tốt nhất trên lục địa này.
Xét về mặt chính sách, năm 2017 lại là một năm khả quan cho thủy lợi.
Với các khoản hỗ trợ vốn tăng cao, nhiều nơi giảm được khô hạn.
Chẳng hạn như chính phủ Nigeria hoàn thành các dự án thủy lợi trên 33.000 hectare đất.
Ngoài ra, các nước phát triển đang phối hợp chặt chẽ hơn với châu Phi.
Để thu hẹp khoảng cách giàu nghèo, tăng đầu tư tư nhân.
Hội nghị cấp cao châu Phi EU tháng 11 năm 2017 đã thiết lập một kế hoạch Marshall mới.
Nhằm giải quyết những vấn đề.
Tồn đọng tại châu Phi. Hòa bình và an ninh ở châu Phi vẫn sẽ là chủ đề được quan tâm nhiều trong năm tới.
Bởi nó gắn liền với sự phát triển bền vững của châu lục và thế giới nói chung.
Không hổ danh là thiên đường mua sắm hấp dẫn, không khí mua sắm tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Đã nhộn nhịp ngay từ ngày đầu tiên của năm mới.
Một phần là bởi đây cũng chính là thời điểm khuyến mại lớn tại tất cả các cửa hàng và trung tâm thương mại.
Ngay từ sáng sớm, những đại lộ hàng hiệu của Hồng Kông.
Hay các khu chợ Tết đã hoạt động hết công suất để đáp ứng nhu cầu của người dân và du khách.
Giống như mọi năm, dịp đón năm mới 2018 này, công viên Victoria nổi tiếng của Hồng Kông.
Lại được chưng dụng làm khu chợ Tết.
Tại đây có hàng trăm gian hàng bày bán đủ loại hàng hóa, nhưng nhiều nhất là thực phẩm và đồ trang trí.
Ngoài khu chợ Tết, tại khu trung tâm thương mại của Hồng Kông, không khí mua sắm cũng không kém phần nhộn nhịp.
Đặc biệt trong dịp này, rất nhiều mặt hàng bày bán được giảm giá sâu.
Từ 30 đến 60%, kể cả các thương hiệu nổi tiếng.
Đây được coi là nét đặc trưng của Hồng Kông với tư cách là một thiên đường mua sắm.